Sau 5 ngày diễn ra đầy sôi nổi, tối qua tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Hà Tĩnh.
Ban tổ chức Liên hoan ca trù toàn quốc năm 2018 đã tổ chức lễ tổng kết, bế mạc và trao giải cho các tập thể cá nhân xuất sắc đã tham gia liên hoan.
Trong 5 ngày diễn ra liên hoan, gần 200 nghệ nhân, nghệ sĩ ca trù từ những em thiếu nhi mới lên 9 tuổi.
Cho tới các nghệ nhân đến 90 tuổi của 15 đoàn đến từ 13 tỉnh, thành phố đã biểu diễn và thể hiện một cách xuất sắc.
Vốn hiểu biết của mình về ca trù, đồng thời khẳng định thái độ tích cực của các tỉnh, thành phố trong việc gìn giữ và bảo tồn ca trù.
Theo đúng như cam kết của các cộng đồng trong hồ sơ quốc gia.
Với mục tiêu đưa ca trù ra khỏi danh sách di sản văn hóa cần được bảo vệ khẩn cấp của UNESCO.
Liên hoan kỳ này hướng tới nhiều mục tiêu lớn hơn.
Trong đó, việc khôi phục mạnh mẽ và sâu sắc hơn các không gian, hình thức diễn xướng là một trong những mục tiêu hàng đầu.
Một trong những điểm khác biệt của Liên hoan ca trù toàn quốc năm nay là sự vắng bóng của nhiều nghệ nhân ca trù cao tuổi.
Nhưng thay vào đó là sự tham gia và tỏa sáng của một lớp nghệ nhân đào nương, đào kép, kép đàn kế cận thế hệ các nghệ nhân cao tuổi.
Tổng kết liên hoan, ban tổ chức đã trao 5 giải A, 10 giải B cho các tập thể xuất sắc.
Giải A, 18 giải B cho các tiết mục và cá nhân xuất sắc.